Trong những ngày qua, các tỉnh miền núi phía Bắc như Yên Bái, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên.
Liên tục xảy ra mưa lớn, sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, gây thiệt hại nghiêm trọng về người, tài sản của nhân dân và nhà nước.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà cùng đoàn công tác đã tới thăm nhân dân vùng lũ.
Và kiểm tra công tác vệ sinh môi trường tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tại đây, Bộ trưởng Trần Hồng Hà đã đi khảo sát các khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề bởi lũ tại tổ 8, thị trấn Mù Cang Chải, kiểm tra công tác khắc phục hậu quả do lũ.
Bộ trưởng Trần Hồng Hà nhấn mạnh, việc cấp bách nhất hiện nay là tìm kiếm người đang mất tích.
Bên cạnh đó phải ưu tiên công tác khắc phục, dọn dẹp vệ sinh, đảm bảo môi trường, tập trung xử lý môi trường tại các trường học.
Để các nhà trường, các em học sinh kịp khai giảng năm học mới.
Quỹ bảo vệ môi trường sẽ nghiên cứu, hỗ trợ xử lý các vấn đề môi trường tại Mù Cang Chải sau lũ.
Cơn lũ lần này tôi thấy đây là một cơn lũ có thể dùng từ là kinh hoàng.
Bởi như các bạn thấy là cái khối lượng vật chất, đặc biệt những tảng đá cả hàng chục tấn.
Mà trôi như thế và lấp tất cả cái dòng chảy.
Và trên con đường đi thì cuốn theo tất cả những cái gì mà trên con đường nó đi.
Không có một cái gì có thể cản trở được cái sức mạnh của nó.
Và đã gây ra một cái thiệt hại.
Có thể nói là hết sức lớn với tinh thần là tương thân tương ái.
Và chúng tôi đã đến đây trong thời điểm này để có những cái đóng góp trước mắt.
Như là hiện nay Quỹ bảo vệ môi trường thì đã có ủng hộ ngay là 600 triệu.
Để giải quyết tất cả vấn đề vệ sinh môi trường ở đây.
Đây là vấn đề mà sẽ đặt ra ngay sau khi mà chúng ta đang khắc phục xử lý.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi đã quyên góp và mang đến đây là 200 cái giường tầng.
Để quan tâm đến các cháu ở trường trung học nội trú.
Để cho các cháu sớm ổn định để có điều kiện sắp tới học hành.
Thứ hai là với cái kinh phí thì chúng tôi khoảng 200 triệu nữa đã thu gom vận động được bước đầu ấy.
Thì chúng tôi sẽ hỗ trợ cho các cháu để sắm lại các cái trang thiết bị như là máy tính, như là máy chiếu.
Và về lâu dài thì chúng tôi sẽ bàn với tỉnh để có những cái biện pháp công trình và phi công trình lâu dài.
Để đảm bảo cái an toàn cho đồng bào các dân tộc, cho bà con đây là đảm bảo cái.
Ổn định cái đời sống sản xuất kinh tế.
Đoàn công tác cũng đã tới kiểm tra và làm việc nhanh với trạm khí tượng thủy văn Mù Cang Chải.
Tại buổi kiểm tra và làm việc, Bộ Tài nguyên và Môi trường yêu cầu trạm khí tượng thủy văn Mù Cang Chải.
Cần tăng cường hơn nữa công tác quan trắc, dự báo, đề xuất để tăng cường các thiết bị.
Đảm bảo phục vụ tốt nhất công tác, tránh những nguy cơ và thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Đồng thời đề nghị tỉnh Yên Bái rà soát các khu vực Bộ Tài nguyên và Môi trường đã khoanh.
Cảnh báo nguy cơ sạt lở do lũ cao.
Về phía Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng sẽ sớm có quy hoạch chi tiết, kỹ lưỡng hơn.
Tới từng thôn bản để giúp cảnh báo cho người dân.